Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan sẽ diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Và các hội nghị sẽ kéo dài đến hết ngày 15 tháng 11.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37, hội nghị cấp cao ASEAN Trung Quốc lần thứ 23.
Hội nghị cấp cao ASEAN Nhật Bản lần thứ 23, Hội nghị cấp cao ASEAN Hàn Quốc lần thứ 21.
Hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ lần thứ 17, Hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 11.
Hội nghị cấp cao ASEAN Hoa Kỳ lần thứ 8, Hội nghị cấp cao ASEAN Australia lần thứ hai.
Hội nghị cấp cao kỷ niệm 45 năm quan hệ đối tác ASEAN New Zealand, Hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 lần thứ 23.
Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15, Hội nghị cấp cao các nước tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế.
Toàn diện khu vực RCEP và hội nghị cấp cao các nhà lãnh đạo nữ ASEAN.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng sẽ chủ trì hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 12.
Và hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ hai.
Dự kiến Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ có phát biểu chào mừng hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch APA 41 phát biểu đại diện cho Việt Nam.
Tại hội nghị cấp cao các nhà lãnh đạo nữ ASEAN.